Thưa quý vị, hiện nay nhiều chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh phải tạm ngừng hoạt động.
Vì liên quan đến các ca mắc Covid 19.
Do vậy, số ít điểm chợ còn lại phải thích ứng bằng cách là áp dụng dịch vụ đi mua hộ.
Thông qua mạng xã hội để liên lạc giao hàng, hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp.
Giữa người dân và tiểu thương, ghi nhận về mô hình này tại chợ xã Tây, quận.
Dịch vụ nhận đơn hàng giao tại nhà đã được các siêu thị áp dụng nhiều năm qua.
Tuy nhiên với chợ truyền thống, đây được xem là cứu cánh để duy trì hoạt động.
Trong giai đoạn tp hcm áp dụng chống dịch theo chỉ thị 10.
Gần 100 sạp tại chợ Xá Tây, quận 5, mỗi sáng tất bật chuẩn bị thực phẩm để giao cho khách.
Các đơn hàng được gửi đến qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Đặc biệt, ban quản lý chợ yêu cầu tất cả người bán phải niêm yết giá tại sạp.
Để người dân theo dõi.
Số 9 đường Tôn Thất Hiệp, phường 13, quận 11.
Cũng như người ta ăn hết rồi người ta điện.
người ta mua người ta ăn một hai ngày rồi mới giao tiếp
Mới giao tiếp. Người ta mà mua lợ đông thì mình lu bu hơn, nhưng mà giờ đâu có ai ra chợ đông nữa đâu.
Giờ đa số là người ta đặt không à.
Đặt hàng bắt tôi giao.
Mua nào họ gọi là chị ra bán. Nhiều người ta không biết về cái chuyển tiền đồ thì chị cho chị kêu xe giùm giao qua nhà.
nhưng mà nhiều người người ta không biết về cái chuyển tiền rồi thì chị cho

em lên em giúp mẹ trong mấy công nghệ này trong mấy lời dạy nghỉ dịch
Em có cái app đây nè.
Ai đặt hàng em coi món.
Rồi làm xong rồi em ráp.
Tới đứng đợi ngoài em ra em đưa người ta đem đi.
Thì nếu trong bán kính quận 5 á, chúng tôi sẽ giao hàng miễn phí.
Trực tiếp chúng tôi giao luôn.
Bảo vệ chợ giao luôn để tạo điều kiện cho bà con.
Mình chịu cực một chút thì thầy chút.
Nhưng mà nó lại đảm bảo cái người đến đặt hàng.
Đúng không? Để hạn chế đi chợ.
Là một đặt cái ban quản lý chợ an toàn là sao?
Trước khi chúng tôi làm đơn hóa đơn xong, ra hóa đơn xong.
Chúng tôi đóng một cái dấu treo của ban quản lý chợ lên đây.
Là có nghĩa là bà con mua hàng của ban chợ.
Sau này bà con có bị thực phẩm.
Gì bảo trợ phải chịu trách nhiệm vấn đề đó.
Thì chúng tôi sẽ truy lại những người mà tiểu thương mà bán cái đó.
Đúng không anh?
Chứ bây giờ mình đâu có biết được hàng sao.
Khi mình đưa cho người ta xong mà lỡ người ta bị ngộ độc thực phẩm thì rất khó. Ban quản lý chợ.
Thông báo đến tiểu thương và người đi chợ.
Phải tuân thủ nghiêm các biện pháp bảo vệ theo thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Trong thực hiện công tác phòng tránh dịch Covid-19.
Rất mong mọi người thực hiện tốt thông điệp 5K.
Khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế trong phòng chống dịch Covid-19.
Nhiều chợ truyền thống tại quận 5 đã được phong tỏa, tạm ngưng bán để phòng dịch.
Do đó tất cả người bán tại chợ Xã Tây hiểu rằng.
Tuân thủ nghiêm 5K và hạn chế tiếp xúc là phương pháp để duy trì kinh doanh.
Ban quản lý chợ cũng yêu cầu ngưng hoạt động các sạp trong nhà lồng.
Chỉ cho phép bán tại những không gian thoáng hứng nắng.
Cũng như đảm bảo giãn cách giữa tiểu thương để hạn chế tối đa lây nhiễm.